Trước tình hình dịch bệnh đang trong giai đoạn khó khăn, Đảng, Nhà nước đã và đang dốc toàn tâm, toàn lực.
Để bảo vệ sự an toàn tính mạng, sức khỏe cho đồng bào dù ở trong nước hay ở nước ngoài.
Song để chiến thắng dịch bệnh thì rất cần sự chung tay góp sức của cộng đồng.
Mà trước hết là ý thức trách nhiệm của mỗi người.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại khu cách ly tập trung trường quân sự tỉnh Phú Thọ.
Từ nước Nga xa xôi về Việt Nam được mấy hôm, người đàn ông này nhận được thông tin.
Có người nhiễm COVID-19 trên chuyến bay của mình nên đã tự nguyện cùng vợ đi cách ly tập trung.
Gặp gỡ người thân không lâu đã phải chia tách khiến anh có nhiều nỗi niềm tâm sự.
Nhưng nhờ sự quan tâm, động viên thường xuyên của cơ quan chức năng.
Đặc biệt là các bác sĩ quân y tại khu vực cách ly.
Anh đã yên tâm hơn, phần nào vơi đi nỗi nhớ người thân.
Tôi biết được là tình hình dịch bệnh ở Việt Nam và nói chung là tất cả các nước trên thế giới là đang rất là nghiêm trọng.
Nói chung ai cũng phải có ý thức tự giác.
Cách ly khi mình ở từ vùng dịch về hoặc là mình có khả năng lây nhiễm.
Sang đây cách ly thì thấy là mọi thứ rất là thoải mái.
Các anh ở đây phục vụ rất là nhiệt tình.
Những ngày qua, khu vực cách ly trường quân sự tỉnh đã tiếp nhận hàng chục lượt công dân trong nước. Rồi, em đúng rồi.
Cũng như từ nước ngoài trở về.
Trong đó nhiều người đã xa quê lâu năm, có con nhỏ, thậm chí có người đang mang bầu.
Họ đều có tâm trạng nhớ nhà, nhớ người thân, song vì trách nhiệm với cộng đồng.
Nên đã tự nguyện và chấp hành tốt quy định cách ly.
Tôi cũng thường xuyên là thông tin với mọi người và gia đình.
Vào đây là tôi không có nghĩa là bị bệnh mà tôi muốn an toàn cho mọi người và cho cộng đồng thôi ạ.
Để cho bạn bè và gia đình cũng như là người thân ở nhà yên tâm hơn.
Sở chúng tôi có rất nhiều công dân là tự nguyện đến cách ly để đảm bảo cho sức khỏe chính bản thân mình.
Và cho cộng đồng. Qua câu chuyện thăm hỏi thì chúng tôi cũng động viên tư tưởng.
Các công dân và tinh thần của họ thì vẫn rất là vui vẻ chấp hành để sớm hoàn thành cái thời gian cách ly.
Trong khi cả nước đang gồng mình chống dịch bệnh thì một số người lại thiếu đi ý thức.
Tìm cách trốn tránh cách ly, ích kỷ, không suy nghĩ đến mối nguy với cộng đồng nếu bùng phát dịch.
Lúc này ý thức của mỗi người trong cuộc chiến chống dịch vô cùng quan trọng.
Chúng ta cần có trách nhiệm với cộng đồng mà thực hiện tốt các quy định của ngành y tế.
Để bảo vệ sức khỏe bản thân, gia đình.